Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của người.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Sau 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Khoảng 20 buổi báo cáo chuyên đề thời sự đã được tổ chức bằng hình thức trực tuyến trong toàn lực lượng.
Công an đơn vị địa phương đã tổ chức trên 500 hội nghị học tập quán triệt chuyên đề, đưa việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị gắn với triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Phong trào Công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy vào chương trình công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng hàng năm với thực hiện nhiệm vụ chính trị và giải quyết các vấn đề bức xúc nổi cộm tại các đơn vị địa phương.
Bên cạnh đó, qua tham luận của các đơn vị địa phương, vẫn còn một số vấn đề còn tồn tại trong công tác chỉ đạo, việc thực hiện chỉ thị còn chưa được quan tâm chú trọng.